Sau thời gian dài theo dõi xác minh, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện số lượng lớn các sản phẩm mỹ phẩm.
Nghi là hàng giả, hàng nhái, thương hiệu độc quyền tại căn nhà số 10B, ngõ 126 Hoàng Văn Thái, Thanh Xuân.
Theo cơ quan chức năng, tổng giá trị các mặt hàng này có thể lên tới hàng trăm triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng loạt các thùng các tông có chứa lượng lớn.
Hóa mỹ phẩm như thế này. Đặc biệt trong đó có thương hiệu sữa tắm của Ý được phân phối độc quyền.
Tại Việt Nam. Song tại đây, những sản phẩm này được làm nhái giống tới 99% sản phẩm chính hãng.
Và được bán ra với giá thấp hơn tới 75%, tức là từ 65.000 đến 85.000 đồng so với giá niêm yết của công ty.
Thời điểm kiểm tra, chủ hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thậm chí khi kiểm tra, cơ quan chức năng còn phát hiện.
Vì là sản phẩm giả nên tem QR code được chụp từ tem hàng thật đã phát hành chỉ có một số.
Chung cho tất cả sản phẩm, chứ không phải mỗi một sản phẩm có một mã riêng như hàng chính hãng.
Theo cơ quan quản lý thị trường, lô hàng này được chủ hàng tập kết trong lúc Hà Nội giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Khi Hà Nội nới lỏng giãn cách, đối tượng lập tức bung hàng để tiêu thụ.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đã được cơ quan chức năng thu giữ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Xuân.
Cũng đang tiến hành xác minh và kiểm định số hàng để hoàn tất thủ tục hồ sơ.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù tình hình dịch bệnh tại một số tỉnh thành phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Long An đã từng bước được kiểm soát, thế nhưng chúng ta vẫn không thể chủ quan.
Cần cân nhắc trước quyết định di chuyển giữa các địa phương vào lúc này.
Đặc biệt là không nghe theo những lời lẽ kích động đi ngược lại mục tiêu chung phòng chống dịch.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Bình Dương vào sáng ngày hôm nay.
Cho biết đã mời làm việc đối với hai đối tượng có hành vi sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin sai sự thật.
Kích động, kêu gọi người dân tự ý bỏ về quê làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định đối tượng là nam 27 tuổi quê ở Kiên Giang.
Hiện làm công nhân tạm trú tại phường Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Vào ngày 29 tháng 9, người này có tham gia nhóm Hội tụ Tân Uyên có khoảng 200 thành viên.
Và đăng thông tin kêu gọi người dân vào ngày 1 tháng 10 tập trung để về quê.
Cùng ngày, lực lượng công an đã mời làm việc với một phụ nữ 31 tuổi quê ở Sóc Trăng.
Vào ngày 1 tháng 10, người này cũng sử dụng tài khoản mạng xã hội cá nhân để đăng tải thông tin.
Kích động người dân gây bạo động làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, người phụ nữ này cho biết vào tháng 8 năm 2021.
Đã nhận được số tiền 800.000 đồng của nhà nước hỗ trợ nhưng vẫn đăng thông tin sai sự thật trên.
Với mục đích là muốn nhận thêm tiền hỗ trợ.
Các đối tượng đã nhận thức hành vi sai trái, gỡ bỏ thông tin đăng tải sai sự thật và cam kết không tái phạm.
Chỉ trong ngày 1 tháng 10, Bộ đội Biên phòng đã liên tiếp đấu tranh thành công 3 chuyên án.
Bắt quả tang 4 đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào.
Tăng vật thu giữ gồm 4 kg ma túy tổng hợp, 4 bánh heroin và 2.915 viên ma túy tổng hợp các loại.
Trước đó vào ngày 29 tháng 9, Bộ đội Điện Biên đã phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công.
Chuyên án bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 3 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp.
Trong quá trình bắt giữ đã đảm bảo an toàn về người, vũ khí và trang bị.
Hiện ba chuyên án đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và làm rõ.
Nhóm thanh thiếu niên trú trên địa bàn đã có hành vi chuẩn bị hung khí đi giải quyết mâu thuẫn vào tối ngày 30 tháng 9 vừa qua.
Ba thanh thiếu niên nói trên đều ở địa bàn quận Thanh Khê gồm Võ Huỳnh Tiến 17 tuổi, Trần Khánh Phúc 15 tuổi.
Ngô Văn Thái Tuấn mười bốn tuổi.
Theo cơ quan điều tra, do có mâu thuẫn với Trần Hoàng Thành, 16 tuổi, cùng chú trên địa bàn.
Vào lúc 9 giờ tối ngày 30 tháng 9, Tiến đã chuẩn bị hung khí rủ theo Phúc, Tuấn đến đường Đinh Thị Vân để giải quyết mâu thuẫn với Thành.
Qua nắm thông tin, công an quận Thanh Khê đã mời nhóm của Tiến về cơ quan công an làm việc.
Thu giữ tại một bãi đất trống trên địa bàn ba thanh kim loại có gắn dao và trích điện tự chế.
Vụ việc hiện đang được công an quận Thanh Khê tiếp tục mở rộng điều tra và mời làm việc các đối tượng khác có liên quan.
Núp dưới vỏ bọc là doanh nghiệp.
Ổ nhóm tội phạm có tổ chức với 10 đối tượng do Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1989.
Thường gọi là Tuấn Tổ, ở khu 18 xã Hanh Cù, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ cầm đầu, vừa bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá.
Vào năm 2019, Tuấn đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại và đầu tư Hưng Vượng cho vợ là Nguyễn Thơ Xuân làm giám đốc.
Với ngành nghề kinh doanh là cho thuê xe ô tô, xe máy, xe điện tự lái, mua bán xe gắn máy, xe điện.
Xe ô tô cũ.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an xác định ổ nhóm này chuyên hoạt động tội phạm đánh bạc, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, làm sử dụng giấy tờ giả và đặc biệt là có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đã thu giữ 25 xe ô tô và nhiều xe mô tô.
Hiện Công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với 10 bị can về các hành vi đánh bạc, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, mặc dù đường dây lừa đảo thông qua các sàn giao dịch tiền ảo đã được lực lượng công an liên tiếp đánh sập.
Tuy nhiên, lợi dụng lòng tham, sự thiếu hiểu biết của nhiều nhà đầu tư, tình hình hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn diễn biến phức tạp, có xu hướng gia tăng.
Tại tỉnh Quảng Ninh, chỉ tính từ tháng 5 năm 2020 cho đến tháng 5 năm 2021, cơ quan công an đã tiếp nhận xử lý 114 vụ với tổng tài sản bị chiếm đoạt trên 83 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, đội cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Quảng Ninh liên tiếp nhận được trình báo của người dân.
Bị chiếm đoạt, lừa mất tiền khi tham gia đầu tư các sàn giao dịch tiền ảo.
Các đối tượng tạo dựng các website đầu tư tài chính như budget.com, BigBuy 24 giờ, Bimono, Coolcat giới thiệu, mời chào, lôi kéo người dân tham gia với những lời hứa hẹn lợi nhuận cao, hoa hồng hấp dẫn.
Người đầu tư đóng tiền vào hệ thống bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản để quy đổi thành tiền ảo.
Đến khi số lượng người tham gia nhất định, website các sàn này bất ngờ dừng hoạt động.
Còn người tham gia thì mất trắng số tiền đã đầu tư.
Thì lúc đầu khi mới tham gia thì mình cũng nạp số tiền ít và mình cảnh giác. Nhưng mà.

Liên lạc thì mình không liên lạc nữa và mình cũng cùng một số người đã liên lạc cùng tham gia mình ấy, liên lạc với lại những người giới thiệu đấy thì cũng không liên lạc được.
Theo cơ quan công an, các đối tượng lừa đảo thường đánh vào lòng tham của các nhà đầu tư bằng các chiêu trò quảng cáo như lợi nhuận 3% mỗi giây, 360% một năm.
Ngoài hứa hẹn lãi khủng, các sàn này cũng đưa ra chế độ hoa hồng từ 5 đến 10% cho người chơi mời gọi được thêm các nhà đầu tư mới.
Vì vậy mà số người tham gia các sàn giao dịch tiền ảo rất đông, lên đến hàng nghìn người ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Chỉ riêng ở Quảng Ninh, từ đầu năm đến nay, cơ quan công an đã nhận được hơn 30 đơn trình báo bị lừa đảo, chiếm đoạt tiền thông qua các sàn giao dịch tiền ảo.
ngoài hứa hẹn lãi khủng các đối tượng lừa đảo thường đánh vào lòng tham của các nhà đầu tư bằng các chiêu trò quảng cáo như lợi nhuận ba mỗi giây ba trăm sáu mươi một năm

Khi mà nhóm đối tượng mà thu hút được một lượng lớn nhà đầu tư, thu hút được một cái số lượng tiền lớn tham gia đầu tư thì chúng sẽ tổ chức đánh sập trang.
Công an tỉnh Quảng Ninh khuyến cáo tất cả các loại tiền ảo đều không được công nhận là đồng tiền giao dịch hợp pháp được bảo đảm phát hành tại Việt Nam và đa số các quốc gia khác trên thế giới.
Đến nay, chưa có bất cứ trang, sàn giao dịch, đầu tư tiền ảo nào được cấp phép hoạt động tại Việt Nam.
Do đó, việc các đối tượng tuyên truyền rằng các trang, sàn giao dịch tiền điện tử có chi nhánh được cấp phép tại Việt Nam, được chính phủ Việt Nam bảo đảm, được bảo hiểm khoản đầu tư, đảm bảo không bị mất tiền đầu tư, đều chỉ là các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng phạm tội.
Hôm nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thừa, sinh năm 1981, ngụ tại huyện Hóc Môn và Huỳnh Phương Thảo, sinh năm 1900.
Ngụ tại quận Tân Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Và đây là hai nhân viên y tế đã tuồn thuốc điều trị COVID-19 ra ngoài bán cho người dân.
Theo đó, Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân, được giao nhiệm vụ quản lý và phân phối thuốc kháng virus Molnupiravir 400 mg cho các trạm y tế khu cách ly trên địa bàn để phát cho bệnh nhân COVID-19.
Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại trung tâm y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị Covid-19, đối tượng Thừa đã móc nối câu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Ngày 13 tháng 9, Thừa đã nhận hơn 1.000 hộp thuốc từ Sở Y tế phân bổ xuống.
Thay vì đưa xuống các trạm y tế để cấp phát cho bệnh nhân, Thừa đã lấy bán cho Thảo 50 hộp thuốc với giá 2 triệu đồng mỗi hộp.
Sau đó Thảo đăng lên mạng Facebook và bán lại cho người khác với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng mỗi hộp.
Hành vi trục lợi của hai đối tượng đã gây ảnh hưởng đến uy tín của các cơ sở y tế, tác động tiêu cực đến chính sách phòng chống dịch của nhà nước.
Trực tiếp ảnh hưởng đến quyền lợi ích hợp pháp của bệnh nhân Covid 19 trên địa bàn, ảnh hưởng đến trực tự an toàn xã hội.
Ngày 1 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thừa và Huỳnh Phương Thảo.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo điều 356 Bộ luật hình sự.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý các đối tượng có liên quan.
Sáng nay, một vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, làm cho hai người chết và một người bị thương.
Khoảng 2 giờ sáng, xe đầu kéo biển số 15C 32893 có rơ móc biển số 15R 14166 do Nguyễn Quang Vũ, 42 tuổi điều khiển đậu ven đường.
Lúc này xe tải biển số 72C11775 do Lê Đăng Anh 29 tuổi chở theo Nguyễn Hoàng Trương 48 tuổi và Phan Văn Hùng 53 tuổi cùng ngụ Bà Rịa Vũng Tàu.
Lưu thông hướng Phan Rang Phan Thiết đã tông vào đuôi xe đầu kéo.
Tai nạn làm phần đầu xe tải bẹp dúm biến dạng dính vào đuôi xe phía trước.
Anh Trương và anh Hùng đã tử vong mắc kẹt trong cabin xe.
Tài xế may mắn chỉ bị thương nhẹ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y để điều tra vụ việc.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa bắt quả tang tụ điểm cờ bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của Trịnh Anh Vũ sinh năm 1979 thuộc khu phố 4 thị trấn Cái Bè, huyện Cái Bè.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 18 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc gần 90 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng nhiều tăng vật khác.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tụ điểm cờ bạc trên do Trịnh Anh Vũ tổ chức.
Hiện tại phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Cái Bè tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Đối với bị cáo Trần Văn Đắc sinh năm 1991, trú tại 172 Tăng Bạt Hổ, phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Trần Văn Đắc là đối tượng nghiện ma túy.
Vào khoảng tháng 4 năm 2021, Đắc liên hệ với một đối tượng ở huyện Đam Rông mua một bánh heroin.
Với giá 200 triệu đồng với mục đích bán lại kiếm lãi.
Sau khi mua được một bánh heroin, Đắc đem gửi nhà người quen ở huyện Bảo Lâm nhưng không nói đó là ma túy.
Khoảng 7 giờ ngày 12 tháng 5 năm 2021, Đắc đi taxi.
Đến lấy bánh heroin để mang đi bán thì bị công an bắt quả tang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đắc tại số 172 đường Tăng Bạc Hổ, phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Công an thu giữ thêm một chiếc cân điện tử thường dùng để cân ma túy.
Qua trưng cầu giám định, số lượng heroin được xác định có khối lượng 353,5 gram.
Trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, Đắc thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải vì hành vi phạm tội của mình và xin giảm nhẹ hình phạt.
Căn cứ vào các tình tiết của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Đắc.
Mức án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chiều ngày 2 tháng 10, Bộ Tư lệnh Tp Hcm tổ chức lễ tưởng niệm và bàn giao 235 bộ tro cốt nạn nhân tử vong.
Vì Covid-19 cho quân khu 9 để đưa về các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã lập các đội công tác đặc biệt.
Có nhiệm vụ tiếp nhận xử lý thi hài, khâm liệm hỏa táng.
Chăm lo hậu sự, vận chuyển và bàn giao tro cốt người tử vong do Covid-19 cho thân nhân gia đình các nạn nhân.
Một cách chặt chẽ, chu đáo và an toàn.
Những trường hợp tro cốt chưa có người nhận thì Bộ Tư lệnh thành lập bàn thờ tập trung.
Thắp hương đèn đầy đủ theo phong tục truyền thống của Việt Nam.
Chúng tôi xác định đây là cái nhiệm vụ, là đạo lý, nghĩa tử, nghĩa tận của dân tộc.
Xuất phát từ mệnh lệnh trái tim của người lính.
Chúng tôi.
Thực hiện nhiệm vụ với cái tinh thần trách nhiệm, với trái tim của mình.
Với tình cảm gắn bó với nhân dân trong bất luận hoàn cảnh nào.
Thì lực lượng vũ trang thành phố cũng phải hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Tại nhà tang lễ thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh thành phố đã tổ chức lễ truy điệu chu đáo.
Và trang trọng đặt các hũ tro cốt theo từng địa phương.
Cán bộ chiến sĩ đội K90 quân khu 9 đã kiểm tra đối chiếu danh sách kỹ càng thông tin tên tuổi, địa chỉ.
Đây là việc làm mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc và những tình cảm ấm áp của bộ đội.
Góp phần xoa dịu những đau thương mất mát của người dân.
Hoàn thành tâm nguyện của thân nhân gia đình có người không may qua đời vì dịch Covid-19.
Quân khu 9 vô cùng là thấm thía cái nỗi đau này, mất mát của người dân.
Từ chỗ đó mới xác định được cái trọng trách nhiệm vụ mà thủ trưởng cái cấp đã giao.
Đến khắc phục cái hậu quả, đưa cho cốt của nhân dân tử vong vì Covid-19 ở đồng bằng sông Cửu Long.
Về 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long thì sẽ đưa đến từng địa phương, gia đình.
Theo cái phong tục tập quán của tổ chức ngồi cho trang nghiêm.
Để nhằm xoa dịu được cái nỗi đau của từng gia đình cũng như người thân đã mất mát đó.
Trao tận tay cho gia đình những cái tro cốt của nhân dân cũng như là những cái di vật nếu có.
Để đưa đến từng gia đình, không có để thất thoát.
Cố gắng là làm sao là đến tận tay, tới tận gia đình một.
Không để, cương quyết là không để sơ sót, không để thất lạc.
Sau khi tiếp nhận tro cốt, quân khu 9 sẽ chia làm hai đoàn công tác.
Để bàn giao tro cốt đến Bộ Chỉ huy quân sự 12 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.
Sau đó quân đội sẽ phối hợp với địa phương.
Đưa tro cốt đến tận các gia đình thân nhân một cách chu đáo trang trọng.
Phù hợp với phong tục tập quán và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Cơn đại dịch gây ra nhiều mất mát, nhưng với nghĩa cử cao đẹp của lực lượng vũ trang.
Đã thể hiện rõ nét tình quân dân, tinh thần vì dân.
Tinh thần vì nhân dân quên mình trong mọi điều kiện, hoàn cảnh.
Tham nhũng và tiêu cực đều làm mất đi sự trong sạch của bộ máy Đảng, nhà nước.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, uy tín, vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên, công chức viên chức.
Làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Do đó, công tác phòng chống tham nhũng phải gắn liền, đồng bộ với công tác phòng chống tiêu cực.
Đây chính là lý do mà mới đây, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã ký ban hành quy định số 32 về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và chế độ làm việc.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Việc bổ sung từ tiêu cực vào tên của ban chỉ đạo là để bao quát đầy đủ chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan này.
Theo quy định số 32, phạm vi chỉ đạo của Ban chỉ đạo là chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng.
Phòng chống tiêu cực, trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, trước hết là cán bộ lãnh đạo.
Quản lý các cấp của các tổ chức trong hệ thống chính trị trong phạm vi cả nước.

Cụ thể, Ban chỉ đạo sẽ trực tiếp chỉ đạo xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng.
hoặc có dấu hiệu tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Các vụ án vụ việc tiêu cực khác ngoài tham nhũng.
Theo các chuyên gia, về việc gắn kết chặt chẽ phòng chống tham nhũng với chống tiêu cực.
Là chủ trương đúng cả về lý luận thực tiễn, phù hợp với sự phát triển tất yếu.
Trong xây dựng chỉnh đốn Đảng. Thấy rằng là.
Vi đấu tranh cái thẩm quyền của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nó đã được nâng lên. Và như vậy chính là chúng ta thực hiện một cái việc là gì?
Là chống tham nhũng phải từ sớm, từ xa, tức là chính là chúng ta ngăn chặn.
Từ những cái biểu hiện tiêu cực để nó không dẫn đến tham nhũng nữa.
Thực tế, theo số liệu thống kê, trong số các cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật.
Thời gian qua thì có tới gần 53.
Liên quan đến suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nhiệm kỳ qua đã có những bước tiến.
Thế nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch vững mạnh.
Vì vậy, đấu tranh phòng chống tiêu cực chính là cách để phòng ngừa nạn tham nhũng.
Dẫu biết rằng cuộc chiến đó sẽ vô cùng gian nan.
Điều tra để phát hiện, để xử lý một cái vụ tham nhũng cũng rất khó khăn.
Cho nên đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần nhắc nhở.
Đây là một cuộc chiến đầy cam go, phức tạp.
Chúng ta xử lý xong cái vụ việc này, nó lại lòi ra cái vụ việc khác.
Chúng ta giải quyết xong cái mâu thuẫn này, nó lại xuất hiện những mâu thuẫn mới.
Thậm chí phức tạp hơn.
Thế cho nên là không bao giờ được nói rằng là đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng là dễ cả.
Đây là một cái bước tiến rất lớn.
Và trên cơ sở đó thì chúng ta tập trung vào đẩy mạnh.
Tiếp tục đẩy mạnh cái cuộc chiến chống tham nhũng.
Cũng như là tiếp tục đẩy mạnh chống các tiêu cực.
Trước hết là trong các cái cơ quan đảng, nhà nước.
Trong hệ thống chính trị và làm cái tấm gương để củng cố cái niềm tin của nhân dân.
Vào cái sự lãnh đạo của Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Đại hội mười ba của Đảng xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Là tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực. Tinh thần đó đã được thể hiện ngay trong những.

là tiếp tục đẩy mạnh phát triển
Tuy nhiên không phải vì khó mà không làm.
Việc sửa đổi bổ sung thêm chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của ban chỉ đạo.
Là minh chứng rõ nét cho thấy cuộc chiến với giặc nội xâm.
Sẽ không dừng lại mà ngày càng mạnh hơn, quyết liệt hơn.
Theo ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quy định số 32 được ban hành trao quyền hạn mới cho Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực là điều hoàn toàn.
Cần thiết bởi chức năng nhiệm vụ của ban chỉ đạo hiện nay đã có những thay đổi.
Phạm vi trách nhiệm của từng bộ phận nó rõ ràng hơn.
Trong đó quy định trách nhiệm của ban chỉ đạo.
Rồi trách nhiệm của tức là trưởng ban, trách nhiệm của phó ban trực.
Trách nhiệm của từng thành viên trong ban chỉ đạo.
Làm sao để vừa chỉ đạo cái đảng.
Nhưng mà không vi phạm vào hiến pháp và pháp luật.
Đấy là một cái cũng đáng rất là quan tâm.
Quy định số 32 quy định cụ thể 7 nhóm nhiệm vụ của ban chỉ đạo.
Trong đó, tham mưu đề xuất với Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xem xét quyết định chủ trương, định hướng về cơ chế, chính sách, pháp luật.
Giải pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc trung ương.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, điều tra.
Truy tố xét xử, thi hành án trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tôi thấy tăng quyền hạn mới cho ban chỉ đạo là đúng.
Bởi vì thêm nhiệm vụ, thêm các nội hàm và các nội dung.
Thì phải tăng thêm quyền hạn để họ hoàn thành được nhiệm vụ.
Nếu như trong ban chỉ đạo mà cái quyền hạn.
Rồi tổ chức bộ máy chưa tương thích với nhiệm vụ.
Thì cũng sẽ khó khăn trong việc thực hiện.
Theo quy định mới, ban chỉ đạo sẽ có quyền.
Trong quá trình kiểm tra.
Thanh tra, kiểm toán, thi hành án.
Nếu phát hiện sai phạm có dấu hiệu tội phạm.
Thì kịp thời chuyển cơ quan điều tra để xử lý theo thẩm quyền.
Không chờ đến khi kết thúc mới chuyển.
Đây được xem là giải pháp để ngăn chặn sớm.
Việc tẩu tán tài sản vi phạm của các đối tượng phạm tội.
Tránh những khó khăn trong việc thu hồi tài sản tham nhũng sau này. Cái bổ sung hết sức quan trọng. Để sao? Để tất cả những kẻ phạm tội phải chịu trách nhiệm trước.
Trước nhà nước và trước hết là trước nhân dân.
Chứ không phải rằng nó ăn của dân.
Rằng nó tách đi nước ngoài không thể được.
Mà cái này nó cũng đặt ra cho các cơ quan của.
Tức là cơ quan điều tra.
Có cái điều kiện để ngăn chặn kịp thời.
Cái thời điểm mà chúng ta phát hiện cho đến thời điểm xử lý là.
Là cần phải rút ngắn lại.
Và cái rút ngắn lại chính là cái điều kiện rất là tốt.
Để chúng ta xử lý các cái tiêu cực, các cái tham nhũng.
Các cái tình trạng nó xảy ra ở đây.
Đặc biệt là đối với cái đội ngũ cán bộ lãnh đạo và quản lý.
Với những điểm mới chi tiết chặt chẽ hơn, quy định.
Số 32 cho thấy công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Sẽ không ngừng, không nghỉ và không có ngoại lệ.
Qua đó góp phần xây dựng Đảng, nhà nước ngày càng trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Và sự tin yêu.
Mong đợi của nhân dân.
Việc mở rộng phạm vi thẩm quyền của cơ quan cao nhất của Đảng.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chính là một bước tiến mới trong công cuộc chỉnh đốn Đảng.
Ngày 1 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam.
nhiệm kỳ 2015-2020 và 9 cá nhân.
Điều này một lần nữa cho thấy quyết tâm của Đảng, Nhà nước.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực quyết liệt hơn.
Với quan điểm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai.